Sáng nay 22 tháng 8 tại Đà Nẵng, đoàn công tác Ban Kinh tế Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy việc triển khai nghị quyết số 43 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng phát triển thành phố Đà Nẵng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình lưu ý để thực hiện mục tiêu lâu dài của Nghị quyết 43.
Thành phố Đà Nẵng cần định hướng cho mình những bước đi rõ ràng ở từng giai đoạn.
Kiên định mục tiêu phát triển nhanh, bền vững, phát huy lợi thế so sánh.
Chủ động kêu gọi nguồn vốn ngoài ngân sách đầu tư vào các dự án trọng điểm mang tính động lực.
Chiều cùng ngày, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã chứng kiến lễ ký kết thỏa thuận hợp tác.
Giữa Ban Kinh tế Trung ương với hai trường Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.